Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón chính thức.
Đồng chí Trương Đức Giang, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Ủy viên trưởng.
Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm của đồng chí Trương Đức Giang là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân đại Trung Quốc sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Và sau cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 của Việt Nam.
Chuyến thăm sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 11 năm 2015.
Ngay sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Trước đó, sau khi đến Hà Nội, đồng chí Trương Đức Giang đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam, người bạn thân thiết của nhân dân Trung Quốc.